Mang theo giấy giới thiệu giả danh cán bộ công an đến liên hệ xác minh nguồn gốc xe ô tô.
Lý Quang Thái sinh năm 1979 đã bị phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh An Giang phát hiện.
Tại phiên sơ thẩm ngày 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên, tỉnh An Giang đã tuyên phạt Lý Quang Thái 12 tháng tù về tội giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Theo cáo trạng, khoảng 13 h ngày 28 tháng 12 năm 2020, Thái đến phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh An Giang xuất trình giấy giới thiệu do Bộ Công an cấp để liên hệ xác minh nguồn gốc xe ô tô biển kiểm soát 67 A.
Sau đó Thái được cán bộ trực tiếp dân nhận và hẹn Thái đến 16 giờ cùng ngày quay lại nhận kết quả.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát giao thông đường bộ xác định giấy giới thiệu trên là giả. Khi.
Thái vừa quay lại thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên mời về trụ sở làm việc và thu giữ trên người Thái nhiều giấy tờ giả như thẻ đảng viên, chứng minh công an nhân dân và nhiều thẻ căn cước công dân cùng các giấy tờ khác mang tên Lý Quang Thái.
Trong quá trình điều tra, Thái khai nhận số giấy tờ giả trên là do Thái lên mạng xã hội Facebook đặt làm, đồng thời thừa nhận ngoài vụ việc trên, Thái còn 3 lần giả mạo cán bộ công an để xác minh, thu thập tài liệu trái quy định của pháp luật.
Đến ngày 12 tháng 4 năm 2021.
Thái bị khởi tố để điều tra.